Chính quyền thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đang khẩn trương hoàn tất các thủ tục để di rời 71 hộ gia đình đến nơi ở mới chậm nhất trong tháng 9 năm nay.
Nguyên nhân là do bãi rác Thọ Vức gây ô nhiễm, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống và sức khỏe của người dân.
Một năm trước, tỉnh Phú Yên đưa vào sử dụng bãi rác Thọ Vức trên diện tích 8 hectare tại thôn Thọ Vức, xã Hòa Kiến, thành phố Tuy Hòa.
Với kinh phí 42,5 tỷ đồng từ dự án cải thiện vệ sinh và bảo vệ môi trường do chính phủ Vương quốc Bỉ tài trợ.
Là nơi xả chất thải hầm cầu, nhưng bãi rác vận hành theo công nghệ xử lý thô nên một thời gian đưa vào hoạt động đã gây ô nhiễm.
Nước thải từ bãi rác thẩm thấu xuống đất, tràn ra dòng suối Cây Xanh, làm bốc mùi hôi tanh và nhiều giếng nước của người dân xóm Mỹ và xóm Chùa thuộc thôn Thọ Vức bị ô nhiễm.
Trước thực trạng trên, Ủy ban Nhân dân thành phố Tuy Hòa đã bố trí khu tái định cư rộng 3,1 ha, tổng vốn đầu tư trên 14 tỷ đồng.
Theo đó, mỗi hộ ở nơi mới có diện tích đất rộng từ 120 đến 250 m hai tùy theo nhân khẩu, cách nơi ở cũ 1 km và cách bãi rác Thọ Vức hơn 2 km.